Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam có khoảng trên 10 triệu người cao tuổi, 1,5 triệu trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
chín triệu người nghèo và cận nghèo cùng hàng trăm nghìn người nghiện ma túy, nhiễm HIV.
Tính chung có khoảng 25% số dân cần trợ giúp xã hội, khoảng 3 triệu người cần trợ cấp xã hội.
Nhằm hướng tới bảo đảm tốt hơn, cải thiện đời sống tinh thần cho bộ phận dân cư có hoàn cảnh khó khăn.
Sáng nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Tổ chức hội nghị xúc tiến hợp tác với các tổ chức phi chính phủ nước ngoài trong lĩnh vực an sinh xã hội.
Nhằm tìm ra lời giải cho các vấn đề còn nhiều vướng mắc trên.
Đánh giá chung về chính sách và giải pháp trợ giúp xã hội trong thời gian qua cho thấy.
Nhà nước đã có đầu tư và chính sách tương đối toàn diện.
Tuy nhiên, hạn chế là tính thống nhất và đồng bộ của hệ thống chính sách chưa cao, còn bỏ sót đối tượng.
Hoạt động của các tổ chức phi chính phủ nước ngoài trong lĩnh vực này bước đầu có kết quả tốt.
Nhưng thời gian và không gian thực hiện còn hạn chế.
Thời gian thực hiện ngắn, tập trung chủ yếu ở khu vực đô thị.
Để đóng góp tốt hơn vào việc hoàn thiện an sinh xã hội.
Quan điểm của các bên cho rằng cần chuyển từ trợ giúp nhân đạo sang bảo đảm quyền.
Và coi trợ giúp xã hội là đầu tư phát triển.
Cần xã hội hóa, phân cấp và tăng cường sự tham gia của các bên.
Cải cách thủ tục hành chính, hệ thống dịch vụ chi trả và xác định đối tượng trong quá trình thực hiện.